Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA vào ngày hôm nay đưa tin Triều Tiên đã công bố các đầu đạn hạt nhân mới, nhỏ hơn.
Khi Chủ tịch Kim Jong Un kêu gọi tăng quy mô sản xuất vật liệu hạt nhân cấp độ vũ khí để mở rộng kho vũ khí của nước này.
Theo hãng tin Reuters, KCNA đã công bố những bức ảnh về các đầu đạn được đặt tên là Hwasan 31.
Trong chuyến thăm của ông Kim Jong Un tới Viện Vũ khí Hạt nhân, nơi ông kiểm tra vũ khí hạt nhân chiến thuật mới.
Và công nghệ lắp đầu đạn trên tên lửa đạn đạo, cũng như các kế hoạch hoạt động phản công hạt nhân.
Các chuyên gia cho rằng những hình ảnh này có thể cho thấy Triều Tiên tiến bộ trong thu nhỏ đầu đạn vừa đủ mạnh.
Nhưng đủ nhỏ để gắn vào tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, có khả năng bay tới nước Mỹ.
Theo KCNA, Chủ tịch Kim Jong Un cho rằng kẻ thù của lực lượng hạt nhân Triều Tiên không phải là một quốc gia hay tổ chức cụ thể.
Mà là chiến tranh và thảm họa hạt nhân. Do đó, chính sách mở rộng kho vũ khí của Triều Tiên.
Chỉ nhằm mục đích bảo vệ đất nước cũng như hòa bình và ổn định khu vực.